Cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB đã chặn đứng âm mưu ám sát tổng biên tập của kênh truyền hình tin tức RT.
Kiêm tổng biên tập tập đoàn truyền thông Rossiya Segodnya nước Nga ngày nay.
Nhóm nghi phạm là các thành viên của nhóm tân phát xít Peragros 88 đã bị bắt vào ngày 14 tháng 7.
Ở Moscow và tỉnh Ryazan.
Theo FSB, những đối tượng này theo dõi mục tiêu của mình ngay tại nơi làm việc và nơi ở.
Trong quá trình điều tra của FSB thì các đối tượng khai nhận có âm mưu ám sát theo lệnh từ tình báo Ukraine.
Đồng thời đã lên kế hoạch ám sát với thủ lao là 1,5 triệu rúp, tức là khoảng 16.000 đô la Mỹ.
Cho mỗi vụ ám sát thành công.
FSB cũng đã thu giữ một khẩu súng trường tự động AK, 90 viên đạn, dao và một số công cụ hỗ trợ khác.